Hà Nội, người phụ nữ tử vong trong đêm sau khi bị tấn công liên tiếp bằng dao.
Vụ sạt lở khiến ba trẻ em tử vong ở Hà Nội, khu vui chơi không có giấy phép.
Bốn người trong một gia đình thương vong, nghi án mạng.
Bình Phước, tai nạn liên hoàn làm container bốc cháy, nhiều người bị thương nặng.
Việt Nam được đề cử nhiều hạng mục ở giải Oscar du lịch thế giới.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ mời quý vị cùng đến với phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 5, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại khu vực đường dẫn ra hồ Đồng Đỏ, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Vào lúc rạng sáng cùng ngày.
Hình ảnh từ camera giám sát cho thấy nạn nhân bị một đối tượng mặc áo màu trắng quật ngã, ghì chặt xuống đường.
Sau đó, nghi phạm dùng hung khí tác động liên tiếp lên nạn nhân.
Hình ảnh từ camera giám sát cho thấy nạn nhân bị một đối tượng mặc áo màu trắng quật ngã, ghi chặt xuống đường.
Sau đó nghi phạm dùng hung khí tác động liên tiếp vào người cô gái.
Dù nạn nhân van lạy kêu la, đối tượng vẫn không dừng tay.
Sau đó một người chạy ra ngăn.
Lãnh đạo xã Minh Trí cho biết nạn nhân đã tử vong.
Hiện công an huyện Sóc Sơn đang phối hợp điều tra làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, liên quan đến sự việc ba em bé tử vong khi đang chơi tại một khu vui chơi trong nhà ở huyện Ba Vì, Hà Nội.
Vì sạt lở đất gây sập tường.
Ủy ban nhân dân xã Bà Trại cho biết đây là khu vui chơi do người dân tự mở, không được cấp phép.
Cụ thể trong đêm 12 tháng 5.
Tại nhà dân kinh doanh khu vui chơi trẻ em ở xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đã xảy ra sự việc thương tâm khiến ba trẻ em tử vong.
Thời điểm trên một số gia đình gặp mưa nên vào trú tại nhà người quen có kinh doanh khu vui chơi trẻ em trong nhà.
Lúc này người lớn ngồi phía ngoài, bốn em chơi phía trong.
Trong đó ba em chơi tại vị trí sát tường nhà, phía ngoài tường là ta luy đất.
Trong cơn mưa lớn, dòng nước xối từ ta luy đất đã ép tường nhà đổ đè vào ba em.
Ngoài ra một em chơi phía ngoài kịp chạy ra ngoài.
Theo ông Hoàng Văn Chuyển, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ba Trải cho biết.
Khu vui chơi xảy ra sự việc thương tâm trên do người dân tự mở trong nhà, ở khu dân cư và không có giấy phép kinh doanh.
Theo pháp luật hiện hành, để mở khu vui chơi cho trẻ em phải có giấy phép kinh doanh và đảm bảo đủ điều kiện kinh doanh.
Đối với tất cả các dịch vụ liên quan như khu vui chơi giải trí hay bất cứ dịch vụ khách hàng nào.
Đồng thời đảm bảo cơ sở vật chất cũng như các trang thiết bị thực sự phù hợp với các loại dịch vụ vui chơi giải trí.
Ngày 13 tháng 5, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phong tỏa hiện trường xung quanh tòa nhà Sarina 1, đường số 5, khu đô thị Sala để điều tra khi phát hiện 4 người trong cùng một gia đình thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vào dạng sáng cùng ngày, bảo vệ của tòa nhà Sarina 1 nghe tiếng động mạnh tại khu vực sảnh nên chạy đến kiểm tra.
Lúc này họ phát hiện một người đàn ông tử vong trên vũng máu nên báo với công an.
Công an thành phố Thủ Đức đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường.
Trong lúc điều tra, họ phát hiện thêm thi thể của một trẻ nhỏ.
Ngoài ra còn có hai người khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Công an thành phố Thủ Đức đang phong tỏa hiện trường để điều tra vì nghi ngờ đây là một vụ án mạng.
Thông tin vụ việc cũng như danh tính của các nạn nhân chưa được công bố.
Cũng trong ngày 13 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Phước cho biết đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trên đường DT 741 đoạn qua ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến.
Huyện Đồng Phú khiến nhiều người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, xe container kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 60R.
Lưu thông trên đường dt 741 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Bình Dương.
Khi đến ngã ba thuộc ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến thì bất ngờ va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 61C.
Và xe ô tô 5 chỗ mang biển kiểm soát 64 A, chưa rõ người điều khiển đi cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến xe container mất lái, tông thẳng vào giải phân cách.
Tông gãy trụ đèn đường giữa đường và bốc cháy sau đó.
Riêng chiếc xe tải tiếp tục bị đẩy sang đường đối diện.
Va chạm trực tiếp với chiếc xe khách dường nằm của nhà xe Phương Trang.
mang biển kiểm soát 51 B.
Trên xe chở hơn 20 hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Khiến xe tải bị biến dạng hoàn toàn phần đầu và xe khách cũng bị hư hỏng nặng phần đầu.
Vụ tai nạn khiến hơn 10 người bị thương, trong đó hai người trên xe tải.
Và một số người trên xe khách cũng bị thương nặng.
Chiếc xe 5 chỗ cũng bị hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an địa phương tích cực xử lý hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Người đối xử tệ bạc với cụ bà tại cơ sở từ thiện sắp bị xét xử.
Ông Huỳnh Văn Giỏi, 70 tuổi, bị cáo buộc nhiều lần chửi bới, đánh và kéo lê.
Cụ bà 86 tuổi tại cơ sở từ thiện Mái Ấm, quán trọ Trăng Khuyết ở quận 12.
Tòa án Nhân dân quận 12 dự kiến xét xử ông Giỏi về tội hành hạ người khác vào ngày 15 tháng 5.
Cáo trạng xác định năm 2020, ông Giỏi được cơ sở từ thiện quỹ Trăng Khuyết.
Giao nhiệm vụ quản lý, trông coi, dọn dẹp vệ sinh, lo ăn uống cho 14 cụ già neo đơn tại cơ sở quận 12.
Tháng 8 năm 2022, cụ Tính 86 tuổi được tiếp nhận và đưa vào cơ sở này.
Từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 3 năm 2023, Giỏi bị cáo buộc nhiều lần chửi bới.
Đá vào chân, đầu và kéo lê cụ bà.
Trước hành vi của Giỏi, ông Phong cùng ở cơ sở này dùng điện thoại quay và đăng 5 clip.
Ghi cảnh bạo hành lên mạng xã hội để phản ánh và lên án.
Sự việc sau đó được một người xem trình báo công an phường Thạnh Lộc, quận 12.
Tại cơ quan điều tra, ông Giỏi thừa nhận toàn bộ hành vi nêu trên.
Kết luận giám định pháp y tâm thần ghi nhận.
Trước, trong và sau khi bị ông Giỏi hành hạ, cụ Tính sa sút trí tuệ nặng.
mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi do tuổi già.
Người đàn ông bị khách cùng bàn ăn tấn công trọng thương.
Cơ quan công an thành phố Hà Nội đang làm rõ vụ xô xát.
khiến một người bị tấn công trọng thương xảy ra tại quán ăn ở khu vực Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội.
Xảy ra cách đây ít hôm.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 6 tháng 5, trong lúc ngồi ăn tại quán ăn ở khu vực HH Linh Đàm.
Hai người đàn ông cùng bàn xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc lời qua tiếng lại, người đàn ông mặc áo đen rút con dao mang theo trên người.
lao vào tấn công người đàn ông mặc áo trắng.
Bị bất ngờ, người đàn ông mặc áo trắng bỏ chạy và bị hành hung dẫn đến thương tích.
Sau khi sự việc xảy ra, người đàn ông mặc áo đen rời khỏi hiện trường.
Còn người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Cơ quan công an đã bắt giữ nghi phạm Nguyễn Hoài Sơn sinh năm một nghìn.
1994, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Danh tính người đàn ông bị thương là DXT ở tỉnh Hà Nam.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, tạm giam Đặng Minh Hiếu, sinh năm hai.
Trú tại Tả Thanh Oai, Thanh Trì, Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an phường Nhật Tân nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tại một ngôi nhà ở ngách 264 trên 21 đường Âu Cơ.
Phường Nhật Tân có trộm đột nhập.
Ngay sau đó, công an phường có mặt tại hiện trường phối hợp với nhân dân.
Vây bắt đối tượng khi đang lẩn trốn trên tầng 5, tầng tum.
Đưa đối tượng về trụ sở công an phường để làm rõ.
Qua đấu tranh khai thác, xác định đối tượng là Đặng Minh Hiếu.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận cách đây 3 năm.
Đối tượng từng được gia đình này thuê bốc vác.
Gia đình buôn bán đồ điện nên thông thuộc đường đi lối lại trong nhà.
Khoảng 2 giờ ngày mười tháng 5, thấy cửa tung tầng 5 của ngôi nhà không khóa.
Anh ta đã đột nhập vào trong ngôi nhà.
Sau khi lục lọi nhưng chưa tìm được tài sản có giá trị.
Hiếu nằm ngủ trên tầng 4 để tìm thời cơ tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp.
Nhưng bị người dân phát hiện.
Sau đó, đối tượng này chạy lên tầng 5 lẩn trốn thì bị bắt giữ.
Cụ thể khoảng 21 h 20 phút ngày 12 tháng 5.
Một chiếc xe ô tô màu trắng mang biển kiểm soát 30E 970XX.
Đang lưu thông trên đường vành đai ba.
Hướng đi từ quận Hoàng Mai đến cầu Thanh Trì.
Bất ngờ dưới nắp capo xuất hiện ngọn lửa.
Ngay khi phát hiện, tài xế đã nhanh chóng đánh lái vào làn khẩn cấp.
Những người trong xe lấy bình cứu hỏa mini chữa cháy nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng.
Có mặt tại hiện trường để dập tắt đám cháy.
Đáng chú ý, thời điểm xảy ra vụ việc, thời tiết mưa lớn.
nhưng chiếc xe vẫn bốc cháy dữ dội.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn nội thất.
Khiến xe ô tô hư hỏng nặng.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây giải thưởng du lịch thế giới World Travel Awards.
Lần thứ 31 khu vực châu Á và châu Đại Dương.
Đã đề cử Việt Nam ở nhiều hạng mục.
Từ tầm quốc gia.
Đến địa phương.
Đây là một tín hiệu đáng mừng cho ngành du lịch của Việt Nam.
Tại World Travel Awards 2024.
Ở tầm quốc gia.
Việt Nam vinh dự được đề cử.
Tại nhiều hạng mục quan trọng bao gồm.
Điểm đến du lịch biển hàng đầu châu Á.
Điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á.
Điểm đến hàng đầu châu Á.
Điểm đến di sản hàng đầu châu Á.
Điểm đến thiên nhiên hàng đầu châu Á.
Điểm đến hàng đầu châu Á dành cho giới trẻ.
Đáng chú ý, Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Được đề cử cho hạng mục.
Cơ quan quản lý du lịch.
Hàng đầu châu Á.
Ở cấp độ địa phương, Sở Du lịch Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh nằm trong danh sách.
Cơ quan quản lý du lịch thành phố hàng đầu châu Á.
Sở Du lịch Quảng Nam được đề cử.
Danh hiệu cơ quan quản lý du lịch.
Địa phương hàng đầu châu Á.
Thành phố Hồ Chí Minh góp mặt ở hạng mục.
Điểm đến du lịch kết hợp công việc hàng đầu châu Á.
Hà Nội được có cơ hội chiến thắng.
Trong hai hạng mục bao gồm.
Điểm đến kỳ nghỉ ngắn ngày tại thành phố hàng đầu châu Á.
và điểm đến thành phố hàng đầu châu Á.
Cùng với đó, Hội An và Huế.
Được đề cử ở hạng mục.
Điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á.
Hai địa phương Hà Giang và Hà Nam.
Nằm trong danh sách.
Điểm đến du lịch mới nổi hàng đầu châu Á.
Đà Nẵng, tp hcm.
Có tên trong hạng mục.
Điểm đến lễ hội và sự kiện hàng đầu châu Á.
Hòn đảo du lịch nổi tiếng Phú Quốc, Kiên Giang.
Góp mặt trong danh sách.
Điểm đến biển đảo sang trọng hàng đầu châu Á.
Hà Nam có tên ở hạng mục.
Điểm đến văn hóa địa phương hàng đầu châu Á.
Mộc Châu, Sơn La.
Được đề cử là điểm đến thiên nhiên cấp địa phương.
Hàng đầu châu Á.
Ngoài ra còn có nhiều đề cử khác cho du lịch Việt Nam.
Trong lĩnh vực hàng không, khách sạn, lữ hành.
Thắng cảnh hàng đầu châu Á.
Thưa quý vị, tối ngày 12 tháng.
Năm, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công nhận lễ hội làng Keo là di sản văn hóa.
Phi vật thể quốc gia.
Lễ hội truyền thống làng keo gắn liền với.
Tín ngưỡng thờ thần Thành Hoàng.
Vị thần bảo trợ của cộng đồng làng keo.
Là tướng quân Đào Phúc và Tiên Anh công chúa.
Đã có công cùng đại danh tướng Lý Thường Kiệt.
Lập phòng tuyến trên sông Như Nguyệt.
Đánh tan quân Tống.
Quân Chiêm Thành xâm lược.
Hội làng keo được cộng đồng lưu truyền.
Giữ gìn qua các thế hệ với nét văn hóa độc đáo.
Đặc sắc riêng từ việc lựa chọn.
Nhân vật tham gia vào lễ hội như.
Chủ tế, trai rước kiệu, thủ hiệu.
Tổng cờ, hiệu chiêng.
Đến tên gọi của kiệu.
Kiệu nhất rước Phật, kiệu nhì rước Thánh.
Với những giá trị văn hóa độc đáo tiêu biểu.
Lễ hội làng Keo xã Kim Sơn.
Đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chứng nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Tại quyết định số ba trăm.
Qd bvhttgl.
Ngày 21 tháng 2 năm 2024.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.